Năm học này là năm học đặc biệt quan trọng vì đây là năm đầu tiên sẽ triển khai chính thức sách giáo khoa lớp 1.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới. Và đến nay, các địa phương trên cả nước đều đã sẵn sàng.
Tại hội nghị trực tuyến giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo và các địa phương trong cả nước.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ ghi nhận và đánh giá cao công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Nguồn lực và tâm thế của các địa phương dành cho chương trình giáo dục phổ thông mới đối với bậc tiểu học.
Bộ trưởng đề nghị các địa phương chủ động hơn nữa về nguồn lực giáo viên.
Đáp ứng yêu cầu chương trình mới và mua sắm trang thiết bị phù hợp, tiết kiệm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường tuyên truyền thông tin cho phụ huynh và học sinh.